Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã ban bố tình trạng khẩn cấp kéo dài 3 tháng tại 10 tỉnh phía đông nam của nước này.
Vốn chịu ảnh hưởng nghiêm trọng của trận động đất 7,8 độ xảy ra hôm 6 tháng 2 ở vùng biên giới với Syria.
Trong tuyên bố trên truyền hình, nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ nhấn mạnh quyết định ban bố tình trạng khẩn cấp.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho công tác cứu hộ cứu nạn và khắc phục hậu quả động đất.
Theo đó, một loạt các biện pháp khẩn cấp đã được thực thi để nhanh chóng đưa lực lượng cứu trợ nhân đạo.
Và hỗ trợ tài chính kịp thời cho người dân và chính quyền địa phương bị nạn.
Theo báo cáo mới nhất, con số thiệt mạng do động đất đã vượt quá 7.800 người.
Bao gồm hơn 5.900 người tại Thổ Nhĩ Kỳ và hơn 1.900 người tại Syria.
Hiện công tác cứu hộ cứu nạn vẫn đang được khẩn trương tiến hành.
Song gặp nhiều khó khăn do thời tiết giá lạnh kèm với mưa lớn.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo số nạn nhân có thể lên tới hơn.
hai người trong lúc
Người. Thổ Nhĩ Kỳ sẽ để quốc tang 7 ngày để tưởng niệm các nạn nhân thiệt mạng.